Công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa kiểm tra và bắt quả tang một xe bán tải chở lượng lớn bình khí cười.
Kiểm tra xe ô tô do Trần Thị Trang quê ở Thanh Hóa điều khiển, tổ công tác phát hiện trên xe có 35 bình khí cười N2O đủ các kích cỡ và chưa qua sử dụng.
Qua làm việc, Trang thừa nhận đã đặt mua số khí cười trên mạng xã hội rồi phân phối lại cho các cơ sở giải trí hay khách hàng có nhu cầu để kiếm lời.
Tại thời điểm kiểm tra, Trang không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số khí cười nói trên.
Ngày 20 tháng 11, Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành bao vây khu đất trống thuộc khóm 6 phường 1 thành phố Cà Mau và triệt xóa tụ điểm đá gà với nhiều đối tượng tham gia.
Tại hiện trường có 23 đối tượng bị tạm giữ vì có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ số tiền hơn 14 triệu đồng.
Và một số tam vật khác có liên quan. Vụ việc đã được bàn giao cho đội nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Cà Mau và Công an phường 1 xử lý theo quy định.
Cơ quan chức năng ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị chức năng đang điều tra làm rõ vụ hai thanh niên đi xe máy làm náo loạn tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Hai thanh niên nghi là cướp giật tài sản đã điều khiển xe máy trên đường Trường Sơn, phường 2 thì bất ngờ vượt chốt an ninh sân bay Tân Sơn Nhất theo đường ô tô chạy thẳng vào nhà ga quốc tế.
Khi đến khu vực làn đường dừng đón khách của ga đến quốc tế thì các đối tượng đã dùng xe máy tông mạnh phía sau một chiếc ô tô 7 chỗ.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị an ninh sân bay và người dân khống chế.
Công an huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định bắt giữ khẩn cấp và tạm giữ 10 đối tượng dưới 18 tuổi gây ra 4 vụ cướp liên tiếp trên địa bàn.
Tại đường 146 xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, nhóm khoảng 10 thiếu niên đi trên nhiều xe gắn máy, phục kích dùng dao uy hiếp người đi đường đưa tiền.
Sau đó nhóm thiếu niên rút chìa khóa xe của nạn nhân vứt đi nơi khác và bỏ đi.
Và cũng trong đêm ngày hôm đó, nhóm thiếu niên còn thực hiện ba vụ chặn xe người đi đường ở xã Bình Mỹ để cướp.
Khi đi trên đường Hà Duy Phiên, xã Bình Mỹ, nhóm đối tượng bị tổ công tác của công an xã phát hiện và truy đuổi.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt giữ được hai đối tượng.
Ngay trong đêm, công an xã truy xét và bắt giữ thêm 8 đối tượng trong nhóm cướp nhí này.
Ngoài hai tuyếp virus dengue lưu hành chủ yếu là D1 và D2, Hà Nội vừa phát hiện thêm tuyếp D3 gây bệnh sốt xuất huyết.
Theo các chuyên gia y tế, ở nước ta hiện có 4 tuyếp virus dengue gây bệnh sốt xuất huyết được ký hiệu là D1, D2, D3 và D4.
Do đó một người có thể mắc đến.
Lần sốt xuất huyết trong đời và lần hai thì thường nặng hơn lần đầu.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vẫn ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng, trong đó có nhiều ca nặng.
Thông thường vào cuối mùa dịch sốt xuất huyết, tỷ lệ ca nặng sẽ tăng hơn so với đầu dịch.
Vào ngày 20 tháng 11, theo tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Trong tuần qua, từ ngày 10 đến 17 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 2.476 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tại 30 quận, huyện, thị xã, giảm 54 ca.
So với tuần trước.
Đỗ xe bên đường để sửa chữa nhưng không bật đèn, không đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Nguyễn Văn Tuân là tài xế xe chở xi măng trong vụ tai nạn giao thông khiến 5 người chết ở Lạng Sơn.
Bị khởi tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với tài xế xe khách Quách Đình Trọng.
Như đã thông tin vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày 31 tháng 10.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ.
Với xe ô tô đầu kéo chở xi măng hỏng máy dừng đỗ bên đường phía cùng chiều.
Sau đó xe ô tô chở khách 16 chỗ tiếp tục va chạm với xe container chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong và 10 người bị thương.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông là một trong những thảm họa mang tính toàn cầu diễn ra ở mọi lúc.
Mọi nơi. Mỗi năm trên thế giới có khoảng 1,3 triệu người chết và khoảng 50 triệu người bị thương do tai nạn giao thông.
Trước thực trạng đó, vào năm 2005, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã chính thức chọn ngày Chủ nhật thứ ba của tháng 11 hàng năm.
Là ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông trên toàn cầu.
Và tại Việt Nam, lần đầu tiên Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phát động hưởng ứng.
Ngày Thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông vào ngày 19 tháng 11 năm 2012.
và từ năm hai nghìn mười một
Năm 2013 đến nay được tổ chức thường niên trong phạm vi cả nước nhằm cảnh báo xã hội về thảm họa tai nạn giao thông.
Tai nạn giao thông luôn là vấn đề nhức nhối của toàn xã hội.
Tại Việt Nam, tai nạn giao thông được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên, trong 10 tháng đầu năm 2023, toàn quốc đã xảy ra 9.826 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 5.496 người chết và 6.973 người bị thương.
Trong đó, 881 vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh.
Lứa tuổi 6 đến 18 tuổi, làm chết 490 người, bị thương 827 người.
Tai nạn giao thông gây ra những mất mát to lớn về con người.
Của cải và ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Hậu quả tai nạn giao thông làm tổn thương đến hình ảnh một đất nước an toàn.
Thân thiện trong mắt bạn bè, đối tác.
Với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại, lễ tưởng niệm là dịp để bày tỏ niềm thương xót.
Với những người mất vì tai nạn giao thông và chia sẻ những mất mát với người thân của họ.
Đồng thời nhắc nhở mọi người về tầm quan trọng của việc tuân thủ quy định như đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tuân thủ tốc độ, đội mũ bảo hiểm, thắt dây an toàn.
Vâng, cần có những giải pháp nào để việc chấp hành quy định giao thông được thực hiện một cách hiệu quả?
Hành động mang tính thực sự là thiết thực.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Thượng tá Phạm Việt Công.
Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia sẽ cùng có những chia sẻ cụ thể hơn.
Thưa đồng chí, tai nạn giao thông thì vẫn luôn là một chủ đề được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Mặc dù là chúng ta đã có những giải pháp để kiềm chế.
Song phải nhìn nhận thực tế là tình hình tai nạn giao thông của chúng ta thì vẫn diễn biến khá là phức tạp.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn nội dung này được không ạ?
Phát triển kinh tế xã hội cao thì cái nhu cầu giao thông càng lớn.
Cái thứ hai nữa là cái một là chúng ta biết là trong xã hội Việt Nam hiện nay thì cái cơ sở hạ tầng chúng ta mặc dù đầu tư rất nhiều.
Nhưng cũng chưa thể đáp ứng được cái nhu cầu đi lại phương tiện có phương tiện.
Hai nữa là cái chủng loại phương tiện ở đây chúng ta biết là chúng ta là một đất nước mà cái số lượng mô tô rất lớn.
Và các hoạt động thì đang trong một cái môi trường phát triển.
Do vậy nhu cầu giao thông là rất cao.
Cái thứ ba nữa là chúng ta biết là theo cái phân tích đại thông.
Thì phần lớn là do cái nỗi.
Không chấp hành các quy định pháp luật giao thông.
Thì chúng ta cũng thấy là đây cũng là một cái nguyên nhân.
Mà cái việc tự giác chấp hành của người tham gia giao thông cũng chưa được tốt.
Bên cạnh những cái bất cập về hạ tầng.
Về các cái quá trình mà chúng ta thực hiện có xảy ra những cái yếu tố tác động khách quan.
Thì cái chủ quan chúng ta hiện nay rất nhiều.
Thưa đồng chí, chủ đề năm nay của chúng ta là thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Nhưng mà phải nhìn nhận thẳng thắn trên thực tế hiện nay là còn một bộ phận người dân.
Chưa thực sự là tự giác chấp hành luật lệ tham gia giao thông.
Vậy theo đồng chí thì điều này đang đặt ra những vấn đề gì cần phải giải quyết?
Để mọi người có thể là tham gia giao thông trên tinh thần là thượng tôn pháp luật ạ?
Thì theo tôi thì bên cạnh cái việc hoàn thiện các cơ chế chính sách pháp luật.
Nâng cao cái trách nhiệm của các cơ quan thực thi.
Thì cái điều quan trọng nhất là cái ý thức tự giác của mọi người tham gia giao thông.
Trong đó chúng ta phải gắn trách nhiệm từ các cơ quan, nhà trường, gia đình.
Đồng.
Cả hệ thống chính trị thì chúng ta mới làm được cái việc này một cách tốt nhất.
Và cái chủ đề của năm an toàn giao thông là thượng tôn pháp luật, xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Thì đây là cũng chuỗi xuyên suốt và sẽ áp dụng, tôi nghĩ là trong nhiều năm.
Mà chúng ta sẽ cố xây dựng một cái môi trường an toàn giao thông cao nhất.
Và trong đó thì cái ý thức tự giác pháp luật của người tham gia giao thông là cái cốt yếu.
Rõ ràng như đồng chí chia sẻ thì ở đây câu chuyện về ý thức của mỗi một người tham gia giao thông là rất quan trọng.
Và để xây dựng được tinh thần thượng tôn pháp luật đối với mỗi một cá nhân nói riêng.
Và lớn hơn là thượng tôn pháp luật đối với cả một xã hội để xây dựng văn hóa tham gia giao thông an toàn.
Thì đó là một câu chuyện lớn.
Bên cạnh những hoạt động như là lễ tưởng niệm thì theo đồng chí cần phải tổ chức thêm những hoạt động như thế nào?
Có thêm những giải pháp như thế nào để có thể lan tỏa hơn nữa tinh thần này trong xã hội ạ?
Đây cũng là một hình thức tuyên truyền để mọi người dân thấy được cái tác hại và hậu quả tai nạn giao thông rất lớn.
Từ đó chúng ta có những cái tự điều chỉnh các hành vi giao thông của mình một cách tốt nhất.
Còn bên cạnh đó thì tôi nghĩ là các giải pháp thì hiện nay chính Đảng, Chính phủ cũng ra rất nhiều chủ trương, biện pháp.
Chỉ thị 23 của Ban Bí thư, chỉ thị số 10 của Chính phủ và các bộ ban ngành địa phương.
Thì cũng đang xây dựng kế hoạch rất là chặt chẽ, phân công nhiệm vụ cho các đơn vị tổ chức có liên quan.
Đặc biệt là sẽ gắn trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân, gia đình, trường học.
Để chúng ta cùng nhau chung tay.
Xây dựng một cái môi trường giao thông văn minh an toàn.
Và cái thứ ba nữa là bên cạnh đó thì chúng ta sẽ có nhiều cái hoạt động.
Từ công tác tuyên truyền vận động quần chúng đến công tác cưỡng chế xây dựng các cao điểm.
Để chúng ta tập trung xử lý các hành vi mà là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Tôi nghĩ tổng thể các biện pháp đó thì chúng ta sẽ đưa ra nhiều biện pháp nó phù hợp với từng địa phương.
Và từ đó thì chúng ta sẽ nâng cao được ý thức trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Đặc biệt ý thức.
Tự giác chấp hành của người dân thì trên cơ sở đó thì chúng ta sẽ xây dựng được một cái môi trường.
Giao thông văn minh và an toàn hơn.
Quan trọng là phải có những giải pháp quyết liệt và cùng nhau chung tay, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của Thượng tá Phạm Việt Công trong chương trình ngày hôm nay.